Những ngày đầu năm này, khi mà hầu hết mọi người mọi nhà đều nghỉ ngơi vui xuân.
Thì với nhiều bà con tại miền Tây Nam Bộ, họ vẫn canh cánh nỗi lo về mùa hạn mặn.
Vì thế mà dù vui xuân nhưng người dân vẫn tranh thủ chữ ngọt chống mặn khi mà cao điểm hạn mặn đang đến gần.
Giữa mùa xâm nhập mặn bao vây tứ phía khắp đồng bằng sông Cửu Long.
Nhưng gia đình anh Nguyễn Văn Chức ở huyện Chợ Lách vẫn bảo đảm được nguồn nước ngọt để tưới cho vườn hoa kiểng.
Nhờ chủ động đào sẵn các hồ dự trữ nước từ sớm.
Huyện Chợ Lách là vùng sản xuất hoa kiểng, cây giống trọng điểm của tỉnh Bến Tre và cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thế nên vừa lo vụ Tết, các nhà vườn nơi đây phải cật lực trữ nước ngọt cho vụ Tết lẫn vụ sau trong khi chờ tới mùa mưa.
Mỗi năm thì tháng 2 nước mặn mới lên, còn sau năm nay sao lên sớm quá, hai cái hồ này chắc khoảng 800 khối nước, 800-900 khối gì.
Thì nói chung dự định là tưới khoảng 3-4 tháng.
Năm nay hạn.
Mặn đến sớm, từ đầu tháng 1, nước mặn xâm nhập vào theo các nhánh sông Tiền, sông Hàm Luông và sông Cổ Chiên vào sâu trong nội đồng của tỉnh ven biển Bến Tre.
Cùng với nỗi lo thiếu nước, người dân nhiều nơi ở Bến Tre còn lo nguồn nước bị ô nhiễm, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Hiện nhiều hộ dân ở các vùng sâu vùng xa vẫn chủ yếu dựa vào các nguồn nước tự nhiên để dùng cho sinh hoạt hàng ngày.
Buộc lòng có người ta phải nấu nước mà bị ô nhiễm ở dưới sông á, là người ta nấu ăn hàng ngày, sinh hoạt hàng ngày rồi nấu ăn luôn.
Hạn mặn không còn xa lạ với người dân Bến Tre, đặc biệt những dư âm từ đợt hạn mặn lịch sử năm 2016 vẫn còn được nhiều người dân khắc cốt ghi tâm.
Để chủ động phòng tránh, giảm thiểu những tác động của đợt hạn mặn năm nay.
Điều kiện kinh tế eo hẹp thì trữ nước theo kiểu truyền thống trong lu khạp.
Có điều kiện hơn thì đào ao, xây hồ chứa nước, đặc biệt các giải pháp linh hoạt như dùng túi trữ nước cũng được nhiều bà con áp dụng.
Đề phòng mà mặn nó lên á thì mình sẽ lấy nước từ túi này ra để mình tưới.
Chứ không dám trực tiếp từ cái kênh tự nhiên lên.
Có thể lắp đặt trên mọi địa hình, có thể lắp ở dưới mương, ở dưới rãnh hoặc là lắp ở trên vùng cây, trong cái vườn cây.
Mình chứa được nhiều nước với chi phí thấp.
Ngay từ cuối mùa mưa năm 2019, đầu mùa khô 2019-2020, tỉnh Bến Tre cũng đã tăng cường tuyên truyền, vận động người dân.
Chủ động tích chữ nước mưa cho ăn uống sinh hoạt, đồng thời sử dụng nguồn nước ngọt từ hồ Kênh Lấp, huyện Ba Chi.
Hồ chứa nước ngọt lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Với trữ lượng gần 1 triệu mét khối để hỗ trợ người dân các khu vực nhiễm mặn. Chúng tôi chỉ sợ lâu dài đến tháng 4 đến tháng 5 mà nó kéo dài thì cái việc mà trữ nước.
Của người dân sẽ bị khó. Thì chúng tôi có cái sử dụng cái nguồn nước ở Ba Tri. Chủ động trữ nước phòng hạn mặn, thế nhưng người dân Bến Tre nói riêng và đồng bằng sông Cửu Long nói chung vẫn canh cánh nỗi lo thiếu nước.
Năm mới về, nhưng lượng nước từ thượng nguồn sông Mekong về vùng hạ lưu đồng bằng sông Cửu Long năm nay.
Dự báo sẽ giảm từ 20.
Trong khi hạn mặn vẫn chưa tới đỉnh điểm. Vậy nên vui xuân, người dân miền Tây vẫn không quên trữ nước phòng hạn mặn.